Rằm tháng Giêng là một trong những ngày rất quan trọng theo âm lịch. Trong khi nhiều người dân cả nước ngày này nô nức đến chùa lễ Phật, dự các lễ hội đầu năm, lễ vía bà hay hòa mình trong không gian bay bổng của ngày thơ Việt Nam, thì với cộng đồng người Hoa, ngày rằm tháng Giêng được gọi là Tết Nguyên Tiêu, là một dịp lễ hội đầu năm đặc biệt.
Rằm tháng Giêng là một trong những ngày rất quan trọng theo âm lịch, trong khi nhiều người dân trong cả nước ngày này nô nức đến chùa lễ Phật, dự các lễ hội đầu năm, lễ vía bà hay hòa mình trong không gian bay bổng của ngày thơ Việt Nam, thì với cộng đồng người Hoa, ngày rằm tháng Giêng được gọi là Tết Nguyên Tiêu, cũng là dịp lễ hội đầu năm đặc biệt.
Đối với đồng bào người Hoa đi đến cái ngày này thì một cái điều ý nghĩa quan trọng hơn nữa thì đó là một cái sự viên mãn, tức là một cái sự kết thúc rất là tốt đẹp.
Và những cái ngày đó, với cái ngày đó thì cộng đồng thường ngồi lại với nhau, sum vầy trong gia đình, rồi tổ chức những cái lễ hội như vậy để là thể hiện cái tình cảm với nhau, như là một lần nữa là gửi tới những lời chúc tụng đến với tất cả những người thân, những người bạn bè trong gia đình một năm mới vừa mở đầu để nó mưa thuận gió hòa và vạn sự như ý.
Nhằm góp phần giới thiệu văn hóa truyền thống của đồng bào người Hoa và đa dạng loại hình văn hóa nghệ thuật, vui chơi giải trí phục vụ.
Nhu cầu thưởng ngoạn của người dân và du khách, ngày 11 tháng 2 tức rằm tháng Giêng, quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ hội Nguyên Tiêu với nhiều hoạt động đặc sắc.
Thu hút nhất là màn diễu hành đường phố và biểu diễn lân sư rồng, hóa trang, đi cà kheo, vẽ tranh, viết thư pháp tại các ngôi chùa, hội quán và trên các đường phố chính của quận 5, nơi tập trung đông nhất đồng bào người Hoa tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên Tiêu năm nay là cái khí thế rất là tưng bừng, rất là bà con rất là phấn khởi.
Người đi tham dự đêm Nguyên Tiêu rất là đông mà rất là vui, phục vụ cho bà con những cái là văn hóa nghệ thuật là giống như là thư pháp nè, hội họa nè, rồi trong đó hội họa là một cái màn xuất sắc.
Bà con phải nói rằng hết sức phấn khởi. Ở đây phải nói rằng đó là những cái màn mà từ học sinh rồi các giáo viên rồi các cái đoàn.
Diễn đi diễu hành thì phải nói rằng thể hiện được cái sự đoàn kết của người Hoa, người Kinh với là bao nhiêu dân tộc ở đây.
Đối với cộng đồng người Hoa, Tết Nguyên Tiêu không chỉ thuần túy mang thú vui thưởng ngoạn mà còn ý nghĩa tâm linh lớn lao.
Cúng các vị tiền hiền, vừa cầu mong cuộc sống tốt đẹp no đủ, quê hương xứ sở phồn vinh.
Và Tết Nguyên Tiêu còn là dịp để giới thiệu nét đẹp văn hóa đặc sắc của đồng bào người Hoa trong nền văn hóa chung của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Đồng thời còn trở thành một sự kiện hấp dẫn du khách các nơi khác khi đến thăm thành phố Hồ Chí Minh trong dịp đầu năm này.